An toàn an ninh mạng quốc gia, lãnh đạo Bộ Công an cùng lãnh đạo các bộ ngành và gần 200 đại biểu là hội viên Hiệp hội An ninh mạng quốc gia. Ngày 8 tháng 5 năm 2023, Bộ Nội vụ ban hành quyết định thành lập Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Đây là tổ chức xã hội nghề nghiệp của công dân và tổ chức Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực an ninh mạng.
Trên cơ sở đó triển khai các hoạt động hỗ trợ có hiệu quả, đoàn kết nhằm bảo vệ quyền lợi, lợi ích hợp pháp của các hội viên.
Và đảm bảo an ninh mạng theo định hướng chiến lược về an ninh mạng của Đảng, Nhà nước, góp phần bảo vệ Tổ quốc và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đại hội đã thông qua chương trình, phương hướng hoạt động, điều lệ và đề án tổ chức nhân sự của Hiệp hội nhiệm kỳ lần thứ nhất.
Đại hội cũng đã bầu ra ban chấp hành, ban kiểm tra, ban thường vụ hiệp hội, các chức danh lãnh đạo và thông qua nghị quyết đại hội lần thứ nhất.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an được bầu là Chủ tịch Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Chúc mừng sự thành công và phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để giải quyết những nguy cơ thách thức đối với bảo đảm an ninh mạng, bảo vệ chủ quyền, an ninh, lợi ích quốc gia trên không gian mạng, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan nhà nước, cần có sự chung tay tham gia tích cực của các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Do đó, vấn đề đặt ra là tập trung xây dựng, triển khai nhiệm vụ, giải pháp để an ninh mạng và Hiệp hội An ninh mạng quốc gia thực sự trở thành động lực chính cho sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân lớn mạnh, chiếm lĩnh thị trường, thúc đẩy làm chủ, tự chủ được sản phẩm, dịch vụ, công nghệ an ninh mạng và tôn vinh các sản phẩm, dịch vụ, doanh nghiệp đóng góp tích cực vào nhiệm vụ này.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Hiệp hội cần nhận diện rõ những đặc trưng cơ bản của thời đại không gian mạng, đó là phát triển cả ba yếu tố về công nghệ, nhân tài và đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực an ninh mạng, đề ra các giải pháp, trong đó nhận diện rõ vấn đề chủ quyền và an ninh mạng, tăng cường bảo vệ chủ quyền, lợi ích, an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Hiệp hội An ninh mạng quốc gia phải đề ra sứ mệnh và tầm nhìn phù hợp với thời đại, kiến tạo nền công nghiệp an ninh mạng Việt Nam, hình thành thị trường an ninh mạng có giá trị cao, tạo ra những tập đoàn, công ty có năng lực mạnh về an ninh mạng trên thế giới.
Sau đại hội, Hiệp hội cần triển khai các hoạt động có thiết thực hiệu quả, góp phần xây dựng Hiệp hội An ninh mạng quốc gia với phương châm quy tụ, đoàn kết, sáng tạo, lan tỏa.
sau đại hội hiệp hội cần triển khai các hoạt động có thiết thưởng hiệu quả góp phần xây dựng hiệp hội quy tụ đoàn kết sáng tạo lan tỏa

Là một niềm tin mù quáng với người đàn ông này.
Sau thời gian cải tạo, tôi về ở nhà, gia đình hoàn cảnh khó khăn.
Vợ con không có ai đi làm nương rẫy.
Sau khi cải tạo, tôi nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Sinh hoạt tại chi hội, vận động một số hộ đã từng theo tôi tự nguyện quay về sinh hoạt tại chi hội.
Hiện tôi và số hộ đã quay về đây đã an tâm tư tưởng sinh hoạt tại chi hội.
Hòa đồng gần gũi với tín đồ trong chi hội.
Đoàn tụ quây quần bên gia đình ấm áp, hạnh phúc tưởng như giản đơn của nhiều người.
Nhưng với những người từng lầm lỡ, những giây phút này là kết quả của cả một hành trình giác ngộ.
Và luôn có những bàn tay sẵn sàng chia sẻ, giúp đỡ họ trên hành trình trở về.
Cái trường hợp của Giờ Ma Thúc là có một cháu nhỏ bị u máu.
Thì chúng tôi đã tuyên truyền vận động.
Cũng công an xã đứng lên vận động để hỗ trợ cho cháu.
Cũng được khoảng cỡ gần 10 triệu đồng để cháu đi mổ.
Cũng như là đi đứng lên để kêu gọi một số cái tổ chức cũng như là bạn bè.
Có những cái hỗ trợ cho một số những đối tượng trước đây.
Đã lầm đường lạc lối quay về hòa nhập cộng đồng.
Còn về việc làm ăn kinh tế.
Thì tôi cũng hồi.
Quay về đạo bên hội truyền giáo Cơ Đốc này.
Thì Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương phải nói là rất quan tâm.
Rất quan tâm.
Nên mình chẳng hạn như cho vay vốn rồi bảo hiểm cho những người hộ nghèo á.
Mình cảm thấy là thế cũng mừng.
Cháu đi học thì nó cũng được nhờ cái đấy giấy tờ này. Đã tập trung cả hệ thống chính trị của huyện vào thực hiện tốt công tác tuyên.
Cho họ hiểu biết, nhận thức đúng sai rồi từ đó họ sẽ quay về. Với phương châm kiên trì vận động, tuyên truyền, tranh thủ các chức sắc, chức việc trong tôn giáo, người có uy tín, những người như Siu Un hay Rơ Mah Thúc tham gia công tác vận động các công dân đã từng lầm lỗi theo Tin Lành Đêga dưới hình thức tu tại gia, quay về sinh hoạt tôn giáo thuần túy.
Mô hình trở về đức tin, giữ bình yên thôn làng đã được tổ chức và triển khai nhân rộng trên toàn địa bàn huyện Phú Thiện. Đảng ủy.
Chúa yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo.